Sau khi các tàu của Hải quân Trung Quốc hộ tống hàng chục tàu đánh cá.
Xâm nhập trái phép vùng biển Natuna của Indonesia.
Không quân Indonesia thông báo là đã điều động 4 máy bay chiến đấu ra tuần tra khu vực quần đảo này.
Căng thẳng giữa Indonesia và Trung Quốc bắt đầu từ tháng 12.
Khi tàu hải cảng Trung Quốc hộ tống nhiều tàu cá của nước này đi vào vùng biển gần quần đảo Natuna.
Indonesia cũng đã điều thêm 4 tàu chiến tới khu vực này.
Đây là lần triển khai quân lớn chưa từng có của Indonesia tới cụm đảo Natuna.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo trước đó đã khẳng định chính phủ nước này sẽ không thỏa hiệp.
Trong việc đảm bảo chủ quyền liên quan đến việc các tàu Trung Quốc đi vào vùng biển Natuna.